Tính đến thời điểm này, số nạn nhân thiệt mạng trong trận động đất xảy ra vào tối ngày 3 tháng 11 ở vùng núi phía tây của Nepal đã tăng lên ít nhất là 157 người.
Truyền thông địa phương đưa tin, hầu hết những người thiệt mạng đều đã bị các mảnh vụn đè lên khi nhà của họ, thường được làm bằng cách xếp đá và khúc gỗ, sụp đổ do ảnh hưởng của trận động đất diễn ra nửa đêm ngày 3 tháng 11.
Trong khi lực lượng cứu hộ đang cố gắng gấp rút tìm kiếm cứu nạn, các hoạt động bị cản trở do nhiều ngôi làng miền núi bị cô lập, chỉ có thể tiếp cận bằng cách đi bộ.
Các con đường cũng bị chặn bởi tình trạng lở đất do động đất gây ra. Hiện lực lượng quân đội Nepal đang nỗ lực dọn sạch những con đường bị chặn.
Chính phủ Nepal đang cố gắng hỗ trợ nhiều nhất có thể cho các khu vực bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Lều trại, thực phẩm và thuốc men được chuyển đến khi hàng nghìn người trở thành vô gia cư chỉ sau một đêm.
Bên cạnh việc viện trợ, lực lượng cứu hộ còn tập trung vào việc tìm kiếm những người sống sót.